Trung ương Đoàn đã chính thức cho ra mắt Cổng thông tin Ngân hàng Ý tưởng sáng tạo Thanh niên Việt Nam và phát động cuộc thi Ý tưởng sáng tạo về cải cách hành chính.
Tại buổi ra mắt, đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn cho biết.
Cổng thông tin Ngân hàng Ý tưởng Sáng tạo Thanh niên Việt Nam là địa chỉ kết nối, chia sẻ các ý tưởng thanh thiếu nhi.
Thân thiện với người dùng, dễ sử dụng, hài hòa về bố cục, hoàn hảo về tính năng với tốc độ truy cập nhanh.
Bảo đảm phục vụ tối đa nhu cầu của người truy cập, bảo đảm dung lượng thông tin lớn.
Đây cũng là địa chỉ tiếp nhận các ý tưởng, sáng kiến của thanh thiếu niên, tạo dựng các cuộc thi tìm kiếm các ý tưởng sáng kiến sáng tạo.
Tư vấn hỗ trợ thanh thiếu niên trong việc tham mưu, đề xuất các ý tưởng. Diễn đàn trao đổi thông tin.
Nghiệp vụ, kinh nghiệm trong việc đề xuất và thực hiện các ý tưởng sáng kiến.
Cổng thông tin Ngân hàng Ý tưởng Sáng tạo Thanh niên Việt Nam được thực hiện trên hai loại hình cụ thể.
Gồm website www.ytuongSangTao.net và ứng dụng di động Sáng tạo trẻ.
Cũng trong buổi ra mắt, Trung ương Đoàn đã phối hợp với Bộ Nội vụ phát động cuộc thi Ý tưởng sáng tạo về cải cách hành chính.